Thông tin cập nhật về vụ xe du khách Việt Nam bị đánh bom tại Ai Cập.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập cho biết các cơ quan chức năng của Ai Cập đã tích cực hỗ trợ.
Cứu chữa các nạn nhân bị thương, trong đó 3 nạn nhân bị thương nặng đã được các bác sĩ phẫu thuật.
Và điều trị tích cực, 9 người khác cũng đang được điều trị, hiện đang phục hồi tốt.
Chiều tối ngày hôm qua 29 tháng 12, Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập Trần Thành Công đã làm việc.
Với các công tố viên miền Nam Giza để xác thực lại danh tính ba người Việt Nam thiệt mạng.
Và 12 người bị thương, đồng thời làm các thủ tục pháp lý cần thiết liên quan tới vụ việc.
Đại sứ cũng đã trao đổi và thống nhất với cố vấn công tố Nam Guiza, ông Sarif Taufik.
Một số thủ tục cần thiết để đảm bảo công tác bảo hộ công dân.
Theo cố vấn công tố Nam Gija, hồ sơ vụ tấn công đoàn du khách Việt Nam đêm 28 tháng 12 vừa qua.
Đã hoàn tất và đã chuyển lên tòa án tối cao để phê duyệt.
Cố vấn công tố Nam Gija khẳng định đối với 12 người bị thương, hoàn toàn có thể chủ động.
Các thủ tục để về Việt Nam sớm nhất.
Đối với ba người thiệt mạng, các thủ tục pháp lý cũng hoàn tất trong ngày hôm nay 30 tháng 12.
Để Bộ Ngoại giao Ai Cập và Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập phối hợp đưa họ về với gia đình.
Trong 1 đến 2 ngày tới.
Trong ngày hôm qua, Đại sứ quán cũng đã cử một đoàn cán bộ túc trực tại bệnh viện đặc biệt Sheikh Zayed.
Để hỗ trợ những người bị thương điều trị và động viên tinh thần của họ.
Tất cả 12 người bị thương đều tỉnh táo nhưng có đôi chút lo lắng và hoang mang.
Trong đó có một người bị thương nặng nhất do gãy chân.
Sẽ được mổ trong ngày hôm nay.
30 tháng 12 và tất cả các nạn nhân đang được các bác sĩ tại đây.
Chăm sóc với dịch vụ y tế tốt nhất.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam, trong ngày hôm nay, đại diện công ty du lịch Sài Gòn Tourist.
Thân nhân một số nạn nhân sẽ tới Ai Cập để phối hợp với đại sứ quán giải quyết vụ việc một cách nhanh chóng.
Trong trường hợp cần trợ giúp, công dân Việt Nam có thể liên hệ với đường dây nóng.
Của Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập +20 1060 369 518 hoặc số tổng đài bảo hộ công dân.
849 81 84 84 84 hoặc số đường dây nóng của Cục lãnh sự +84 965.
Thưa quý vị, sau khi vụ tấn công khủng bố nhằm vào chiếc xe du lịch chở đoàn du khách Việt Nam.
Tại Gaza, Ai Cập xảy ra, nhiều nước đã ngay lập tức lên án, chỉ trích mạnh mẽ vụ đánh bom này.
Bộ Ngoại giao Mỹ, Nga đã chỉ trích vụ đánh bom trên, đồng thời các nước này khẳng định.
Sẽ cùng đồng hành với Cairo trong cuộc chiến chống khủng bố.
Cũng như hỗ trợ chính phủ quốc gia Bắc Phi đưa những kẻ chủ mưu trong vụ tấn công ra trước pháp luật.
Trong khi đó, các nước trong khu vực, trong đó có Ả Rập Xê Út, Qatar, Kuwait, Bahrain.
Cũng lên án mạnh mẽ vụ tấn công trên, đồng thời gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân thiệt mạng.
Và bày tỏ hy vọng những người bị thương sẽ sớm bình phục.
Cùng ngày, trong bức điện nhân danh Giáo hoàng François gửi đến Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Thủ tướng Vatican cho biết, giáo hoàng lên án hành vi vô nghĩa và tàn bạo này.
Đồng thời cầu nguyện cho các nạn nhân và gia đình họ.
Trong khi đó, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập do Đại sứ Trần Thành Công dẫn đầu.
Đã tới bệnh viện chuyên khoa Sheikh Zayed để thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ đánh bom trên.
Đồng thời thu thập thông tin và trao đổi nhằm tìm ra phương án hỗ trợ tốt nhất.
Để giúp các nạn nhân nhanh chóng bình phục, sớm trở về nước an toàn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập hiện đã phân công các cán bộ thực hiện mọi công tác bảo hộ công dân.
Tiếp tục theo dõi tình hình, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Để đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho các công dân Việt Nam.
Bộ trưởng Du lịch Ai Cập khẳng định, bộ này sẽ phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho gia đình của những khách du lịch bị thương.
Trong vụ nổ bom vừa qua ở tỉnh Giza được đến quốc gia Bắc Phi.